Tình trạng người dân đi xe máy lấn lên vỉa hè, khu vực dành cho người đi bộ đang diễn ra khá phổ biến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt ở những khu vực thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông, xung quanh các trường học, nơi công sở.
Việc này không chỉ gây nguy hiểm cho người đi bộ mà còn làm xấu mỹ quan đô thị.
Để cải thiện tình trạng này, Thành phố Hồ Chí Minh đã cho lắp đặt nhiều rào chắn, thế nhưng quan trọng hơn cả vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Hình ảnh những người điều khiển phương tiện giao thông đi lấn lên vỉa hè dành cho người đi bộ như thế này.
Có thể dễ dàng bắt gặp ở bất cứ đâu, bất cứ thời điểm nào ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng này quá phổ biến đến mức ngay cả lúc lòng đường thông thoáng thì vẫn có những chiếc xe máy leo lề, lấn chiếm lối đi của người đi bộ.
Nguyên một cái dãy này toàn là trường học không à, nên lúc mà giờ cao điểm nó ra thì kẹt xe rất là nhiều, ùn tắc rồi cứ mạnh ai người đó đi vậy á thì nó sẽ rất là nguy hiểm và không có văn minh.
Để bảo đảm an toàn cho người đi bộ, trong đó có học sinh và du khách nước ngoài, thành phố Hồ Chí Minh đã cho lắp đặt hệ thống rào chắn trên vỉa hè tại một số tuyến đường trung tâm như Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lý Tự Trọng hay đường Pasteur.
Bước đầu việc làm này đã phát huy hiệu quả, những nơi có rào chắn, tình trạng người dân đi xe máy lên vỉa hè đã giảm.
Tuy nhiên, ở những nơi không có rào chắn thì không gì có thể ngăn được người dân đi xe máy lên vỉa hè.
Điều này phản ánh ý thức của người tham gia giao thông rất kém.
Tuy nhiên, không thể lắp rào chắn cho toàn bộ các tuyến đường bởi điều này ít nhiều ảnh hưởng đến mỹ quan.
Cho nên bên cạnh việc có những chế tài xử lý thì cũng cần tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Vừa đảm bảo an toàn, vừa góp phần xây dựng văn hóa văn minh đô thị.